Vào thời điểm tháng 10 năm 2016, tình hình thu ngân sách vẫn còn nhiều lo ngại khi dự kiến ngân sách trung ương hụt thu.
Tuy nhiên, đến ngày 31 tháng 12, với nỗ lực của toàn ngành tài chính thì ngân sách nhà nước đã thu vượt dự toán là 79,6 nghìn tỷ đồng.
Đây được nhìn nhận là một kết quả đáng khích lệ trong bối cảnh nhiều khoản thu bị giảm mạnh.
Và sang năm 2017 là năm đầu tiên luật ngân sách nhà nước chính thức có hiệu lực.
Nếu được quản lý rõ ràng và công khai hơn, kỷ cương sẽ được siết lại và kỷ luật ngân sách chắc chắn sẽ tốt hơn.
Tính đến ngày cuối cùng của năm 2016, thu ngân sách nhà nước đã vượt 7,8% so với dự toán, dù trước đó dự kiến hụt thu có thể lên tới 12.000 tỷ đồng.
Nỗ lực của ngành tài chính đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận và đánh giá cao tại hội nghị tổng kết năm của ngành.

cuối năm là tăng lên
nỗ lực của ngành tài chính đã được thủ tướng nguyễn xuân phúc ghi nhận và đánh giá cao tại hội nghị tổng kết năm của ngành
giá dầu thô đầu năm giảm quá khổng khiếp
Nhưng mà cái việc mà phải tiếp tục tái cơ cấu lại ngân sách nhà nước đảm bảo an toàn nợ công theo nghị quyết Đại hội 12 của Đảng là nhiệm vụ trọng tâm và xuyên suốt trong cả.
Nhiệm kỳ. Năm 2017 là năm đầu tiên luật ngân sách nhà nước chính thức có hiệu lực với phương thức quản lý rõ ràng và công khai hơn.
Đây được xem là nền tảng để thắt chặt kỷ luật ngân sách.

Quản lý điều hành ngân sách hàng năm theo tinh thần của luật mới sẽ được siết chặt lại. Công tác quản lý tài chính chúng ta sẽ tốt hơn. Năm 2017, ngành tài chính đặt mục tiêu huy động tối đa các nguồn lực tài chính của nhà nước.
Quản lý sử dụng triệt để để tiết kiệm hiệu quả, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó sẽ từng bước cơ cấu lại ngân sách nhà nước, thực hiện các giải pháp xử lý nợ công theo hướng an toàn và bền vững.